Thưa quý vị và các bạn, trong tối và đêm nay khối không khí lạnh ở giai đoạn ổn định.
Vì thế hầu khắp các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ đều duy trì tình trạng mây nhiều.
Những cơn mưa nhỏ vẫn xuất hiện rải rác ở hầu khắp các tỉnh thành phía đông.
Trong khoảng thời gian đêm và sáng sớm.
Khu vực các tỉnh Cao Bằng và Lạng Sơn sẽ có mức nhiệt là 16 cho đến 18 độ.
Còn ở khu vực các tỉnh Hà Giang, Bắc Cạn, Tuyên Quang, Thái Nguyên và xuống đến Quảng Ninh.
Có mức nhiệt là 19 hai mươi một độ.
Với khu vực đồng bằng trong đó có thủ đô Hà Nội và các tỉnh Hà Nam, Thái Bình.
Cũng như Nam Định có mức nhiệt là 22 hai mươi ba độ và trời lạnh.
Sang ngày mai, cả Đông Bắc Bộ thời tiết chủ đạo vẫn là mây nhiều.
Trưa chiều trời khô giáo và không còn mưa.
Phần phía nam của vùng đồng bằng còn giảm mây hứng nắng nhẹ.
Vì thế mức nhiệt ngày mai sẽ tăng lên 22 hai mươi ba độ ở khu vực vùng núi.
Độ là mức nhiệt độ ở vùng Trung Du và 24 hai mươi năm độ là mức nhiệt của khu vực đồng bằng.
Riêng đối với các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên hay Sơn La là những tỉnh tác động.
Của không khí lạnh không nhiều, vì thế trời có nắng và nhiệt độ vẫn ở mức cao là từ 29 đến 31 độ.
Với miền Trung, khu vực các tỉnh.
Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Hà Tĩnh vẫn là ba tỉnh có mây nhiều trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Đến trưa và chiều mai mây giảm trời chuyển nắng.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai tại ba tỉnh này sẽ tăng lên mức 27 hai mươi chín độ.
Còn ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi.
Ngày mai trời tiếp tục có nắng mạnh, nền nhiệt trung sẽ giữ ở mức cao là từ 33 đến 35 độ.
Nóng cục bộ xuất hiện ở khu vực vùng núi phía Tây.
Các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng và Quảng Ngãi.
Với nhiệt độ cao 35 ba mươi sáu độ.
Lui xuống phía nam, cường độ nắng và nhiệt độ càng có xu hướng gia tăng.
Ở Tây Nguyên và Nam Bộ, ngày mai trời tiếp tục có nắng từ sớm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở hầu khắp khu vực Tây Nguyên đều ở mức cao là 34 ba mươi sáu độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Nóng 36 ba mươi bảy độ tái xuất hiện trên diện rộng ở các tỉnh miền Đông.
Còn ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ cũng tăng lên mức là 34 cho đến 35 độ.
Trên biển, tại khu vực huyện đảo.
Sa, gió hướng nam đến đông nam cấp 3, cấp 4.
Ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông chỉ còn ở mức cấp 3, cấp bốn.
Trời không mưa, nắng giáo.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.